Trước thông tin phản ánh của nhiều người dân về việc một số quầy bán thuốc bán giá khẩu trang.
Và thuốc diệt khuẩn cao gấp nhiều lần so với bình thường để trục lợi.
Ngày 1 tháng 2, lực lượng Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đồng Nai đã đồng loạt kiểm tra các quầy thuốc.
Trên địa bàn nhằm kiểm soát giá cả thị trường.
Có trường hợp sau khi người dân phản ánh, chủ nhà thuốc đã xin lỗi khách hàng vì nâng giá bán khẩu trang.
Theo ghi nhận trong sáng 1 tháng 2, qua kiểm tra tại nhiều quầy thuốc trên địa bàn tỉnh.
Của lực lượng Cục Quản lý Thị trường Đồng Nai cho thấy nhiều điểm đều báo đã hết mặt hàng khẩu trang.
Trong khi đó, tại một số quầy thuốc vào chiều tối ngày 31 tháng 1, mỗi hộp khẩu trang có giá bán.
Từ 120 đến 150 nghìn đồng, tăng gấp 3 lần so với bình thường.
Trước tình trạng trên, lực lượng Cục Quản lý Thị trường Đồng Nai đã và đang tăng cường kiểm soát thị trường.
Xử lý nghiêm các hành vi nâng giá, đầu cơ để trục lợi.
Cũng trong ngày 1 tháng 2, lực lượng Cục Quản lý Thị trường Đồng Nai đã phát hiện một số cơ sở.
Không niêm yết giá bán khẩu trang và nâng giá, đồng thời tạm giữ 3.700 khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ.